Sau hội nghị gặp gỡ và trao đổi giữa lãnh đạo thành phố với doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Ubnd tp Hcm đã có chỉ đạo cụ thể đến các sở ngành liên quan.
Sớm đề xuất giải quyết các khó khăn, vướng mắc của các doanh nghiệp.
Đối với các vướng mắc liên quan đến sự bất cập, xung đột giữa các quy định.
Trong quy trình thủ tục thực hiện đầu tư xây dựng các dự án nhà ở.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiến nghị Trung ương tháo gỡ.
Đối với các vướng mắc, khó khăn của doanh nghiệp bất động sản.
Còn hồ sơ đang tồn động, chưa xem xét giải quyết tại các sở ngành có liên quan.
Sở Xây dựng tp hcm được giao phối hợp với các cơ quan chức năng.
Phân loại từng nhóm vướng mắt để giải quyết từng trường hợp.
Đối với các công trình dự án trọng điểm đăng ký phong trào thi đua năm hai nghìn hai mươi.
Và phát động đợt thi đua 200 ngày chào mừng Đại hội đảng các cấp của khối đô thị.
Ủy ban nhân dân tp hcm sẽ xem xét duyệt từng nội dung.